Ngọn lửa ngùn ngụt nhưng bất lực, không thể cứu các sinh mạng đang gào thét, hoảng loạn bên trong.
Bà Đàm Thị Thanh, hàng xóm kể lại, vụ hỏa hoạn xảy ra khoảng 12 giờ 40 phút, khi bà đang nằm ngủ thì nghe có tiếng động mạnh.
Một lúc sau, nghe tiếng chi hô cháy cháy cứu tôi với, không rõ là người dân hay nạn nhân kêu cứu, bà vội gọi con chạy ra.
Bà Thanh nói, cháy cả căn nhà, khói bốc lên ngùn ngụt, cháy lan cả xe máy. Thật đau xót cho 5 người tử vong.
Cùng thời gian trên, một nhân chứng khác cũng nghe tiếng.
Hai bố con anh Bùi Ngọc L, 39 tuổi và Bùi Quang Hát, 12 tuổi, đứng trên mái nhà kêu cứu.
Sau đó hàng xóm vội chạy đến để lấy nước dập lửa và khăn ướt.
Nhân chứng kể, khi đang nằm xem TV, tôi nghe thấy tiếng hét rất lớn, đoán ngay là L vì quen giọng cậu ấy.
Tôi đưa khăn mặt ném cho L bịt đỡ khói, rồi xách theo hai thau nước.
Khi được cứu thoát nạn, anh L bỏng hết tay chân nhưng vẫn cố hỏi, cứu được nhà cháu không?
Người dân xung quanh nói dối, cứu được hết rồi, cứ lên xe cứu thương đi.
Không ngờ 5 người trong gia đình đều tử nạn.
Theo lời hàng xóm, chủ hộ là bà Đoàn Thị M, 74 tuổi, có hai con trai là anh Bùi Ngọc L và Bùi Ngọc Ca.
Gia cảnh bà Mờ khó khăn, từ ngày chồng mất bà sống khắc khổ.
Nhân chứng kể, nhà nghèo, ai cho gì bà cũng nhận mang về bán đồng nát kiếm thêm thu nhập.
Chúng tôi đau xót vì nhìn thấy mà không làm được gì, lửa cháy ngùn ngụt.
Được biết bên trong căn nhà của bà M có nhiều vật liệu dễ cháy.
Hàng xóm từng nói với chủ hộ nên làm lại đường dây điện để tránh nguy hiểm.
Anh Hoàng Trọng Anh, một nhân chứng khác cho hay, khi nhìn thấy nhà bà M bốc cháy đã gào lớn rồi gọi bà con cùng phá cửa.
Anh Trọng kể, ngọn lửa ban đầu không to nhưng sau lan ra. Khoảng 30 phút sau, tôi nghe tiếng L kêu gào mẹ ơi.
Sáng 21 tháng 4, UBND tp Hà Nội có văn bản hỏa tốc gửi công an thành phố.
Sở Lao động Thương binh Xã hội và Ủy ban nhân dân các quận Đống Đa về việc điều tra.
Xử lý hậu quả vụ cháy nhà tại phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh giao công an thành phố chỉ đạo các đơn vị điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Xử lý nghiêm theo quy định pháp luật nếu có vi phạm.
Ông Chu Ngọc Anh cũng giao Sở Lao động Thương binh Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Đống Đa phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ đối với gia đình các nạn nhân.
Kết quả thực hiện báo cáo Thành ủy, UBND thành phố trước ngày 25 tháng 4, thông tin kịp thời đến các cơ quan báo chí về kết quả điều tra vụ việc.
Khu vực xảy ra hỏa hoạn khiến 5 người tử vong ở Hà Nội vi phạm điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Trước những câu hỏi về mức độ an toàn của địa điểm xảy ra đám cháy.
Ông Nguyễn Quang Sơn, Phó Chủ tịch phường Kim Liên, Đống Đa, Hà Nội thừa nhận.
Khu vực xảy ra hỏa hoạn khiến 5 người tử vong ở Hà Nội vi phạm điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Khu vực xảy ra cháy khiến 5 người tử vong có nhiều bất cập như cơi nới chuồng cọp tại khu tập thể, lối thoát hiểm hạn chế.
Khu vực này các hộ dân đã tự ý cơi nới, rào chắn xung quanh nhà với lý do đảm bảo an ninh, tránh trộm cắp.
Chính quyền địa phương thời gian qua cũng đã vận động tuyên truyền người dân dỡ bỏ.
Tạo các lối thoát hiểm trong trường hợp khẩn cấp như hỏa hoạn xảy ra.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Tích cực tuyên truyền vận động người dân để khắc phục tình trạng này.
Cùng với đó sẽ mở thêm lối thoát hiểm, cương quyết xử lý như cưỡng chế nếu có tái phạm.
Theo ông Sơn, trước đó UBND phường Kim Liên nhận được tin báo vào 1 giờ 10 phút sáng 21 tháng 4.
Ông Sơn nhấn mạnh.
Ngay sau đó chúng tôi xuống hiện trường phối hợp với các cơ quan có liên quan tiến hành chữa cháy.
Đến 1 giờ 45 phút dập tắt được đám cháy.
Mức độ vụ cháy không quá lớn nhưng gây ra hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Điều này khiến chúng ta cần xem xét lại công tác phòng cháy chữa cháy.
Rõ ràng công tác, điều kiện phòng cháy không đảm bảo.
Phó Chủ tịch phường Kim Liên cho biết thêm.
Trước mắt, UBND phường này hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 3 triệu đồng.
Ông Sơn thông tin.
Thời gian tới chúng tôi tiếp tục vận động các tổ chức chính trị xã hội quyên góp hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Theo những hình ảnh ghi lại từ khu vực xung quanh hiện trường vụ cháy.
Khu nhà B9 Kim Liên, hầu hết các hộ gia đình đều thực hiện cơi nới, rào chắn bằng các lồng sắt.
Chuồng cọp vây kín các ngôi nhà, không còn lối thoát hiểm trong các trường hợp khẩn cấp như hỏa hoạn.
Với tình trạng cơi nới như hiện nay, rất khó để người dân có thể thoát ra ngoài khi hỏa hoạn xảy ra.
Như tin đã đưa, vào khoảng 1 giờ 13 phút cùng ngày.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy.
Tại nhà số 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên.
Trung tâm đã điều động một xe chỉ huy, 4 xe chữa cháy thuộc công an quận Đống Đa.
Và công an quận Hai Bà Trưng đến hiện trường.
Đến 1 giờ 18 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận hiện trường.
Vụ cháy được xác định xảy ra tại tầng 1 nhà bà Đoàn Thị Mờ, tiếp giáp nhà B9 tập thể Kim Liên.
Tại khu vực cháy, ông Bùi Ngọc Lờ và cháu Bùi Quang Hát đã tự thoát sang mái nhà tầng 2 bên cạnh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ triển khai thang đưa hai người xuống vị trí an toàn.
Tại tầng 2, công an phát hiện cháu Bùi Gia Hát, con trai của ông L, còn dấu hiệu suy hô hấp, đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn.
Tuy nhiên, nạn nhân sau đó tử vong tại bệnh viện.
Bốn người khác tử vong tại hiện trường gồm bà Đoàn Thị Mờ, sinh năm 1948, chủ hộ.
Chị Đỗ Mai Hát sinh năm 1985, con dâu của bà M, anh Bùi Ngọc Ca sinh năm 1985, con ruột bà M.
Cháu Bùi Nam P sinh năm 2012, con trai của ông L.
Đến 1 giờ 45 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Thưa quý vị, vụ cháy diễn ra quá đột ngột đã cướp đi sinh mạng của 5 người trong một gia đình.
Sự bàng hoàng của những người chứng kiến vụ việc có lẽ sẽ không thể ám ảnh bằng những nỗi đau của người ở lại.
Khi nhìn người thân của mình ra đi trong bất lực.
Những thông tin tiếp theo về quá trình điều tra vụ cháy sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật trong những video tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.